Chiều ngày 4 tháng 4, thành phố Hải Phòng đã ban hành văn bản yêu cầu các cấp ngành cơ quan, đơn vị địa phương.
Tăng cường triển khai thực hiện các giải pháp cấp bách phòng chống COVID-19.
Thành phố Chức cách ly y tế tập trung đối với tất cả những người từ các vùng dịch về Hải Phòng từ ngày 3 tháng.
Thành phố Hải Phòng tiếp tục không kiểm soát các loại xe tải ra vào thành phố.
Nhưng chỉ cho một lái xe và một phụ xe được vào thành phố.
Đồng thời, thành phố Hải Phòng yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động của xe taxi.
Dừng hoạt động các gian hàng, cửa hàng, các điểm kinh doanh các mặt hàng không phải là hàng hóa thiết yếu.
Và dừng hoạt động các công viên trên địa bàn thành phố.